Hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt của các tầng lớp nhân dân.
Chung quanh những nội dung nghị sự, công tác quy hoạch cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, cải cách chính sách tiền lương và chính sách bảo hiểm xã hội.
Cán bộ, đảng viên, nhân dân thủ đô bày tỏ niềm tin tưởng trong thời gian tới sẽ có nhiều chuyển biến tích cực trong các lĩnh vực này.
Ba đề án được Hội nghị Trung ương lần này đều được xây dựng công phu thận trọng trong thời gian dài với hàng loạt hoạt động nghiên cứu điều tra.
Hội nghị, hội thảo, lấy ý kiến đóng góp từ trung ương tới địa phương ở cả ba miền.
Đó là cơ sở vững chắc để cán bộ, đảng viên và nhân dân thủ đô đặt niềm tin vào hội nghị.
Đúng như mong đợi, Hội nghị Trung ương 7 đã diễn ra trong không khí thẳng thắn, công khai, dân chủ và khách quan.
Đã đánh giá sâu sắc toàn diện các vấn đề.
Đồng thời gợi mở những giải pháp hiệu quả mang tính chất đột phá trong thời gian tới.